Liên quan đến việc thủy điện Đắc Mi 4 xả lũ trong đêm, Bộ Công Thương vừa có yêu cầu công ty cổ phần thủy điện Đắc Mi phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng của địa phương, khảo sát, đánh giá cũng như là mức độ thiệt hại tài sản của người dân khu vực hạ du đập, thống nhất phương án khắc phục, báo cáo về Bộ trước ngày 5 tháng 11.
Cục Kỹ thuật An toàn và Môi trường Công nghiệp Bộ Công Thương đã ban hành văn bản hỏa tốc số 1449 yêu cầu Công ty Cổ phần Thủy điện Đắc Mi phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng của địa phương khảo sát, đánh giá mức độ thiệt hại tài sản của người dân khu vực hạ du đập và thống nhất phương án khắc phục để có thể thực hiện sớm ổn định đời sống, sinh hoạt của người dân bị ảnh hưởng, đồng thời yêu.